Do ảnh hưởng của thời tiết khắc nghiệt kèm theo vấn đề vệ sinh, những ngày gần đây số trẻ em nhập viện tại khoa nhi Bệnh viện Sản Nhi Lào Cai.
Vì mắc bệnh tiêu chảy do virus rota gây ra tăng cao đột biến, số ca mắc mới tăng gần 40% so với tháng trước.
Khi phát hiện những triệu chứng ban đầu của con như nôn trớ, tiêu chảy, gia đình chị Liễu Thị Hiền đã tự điều trị cho con.
Đến khi tình trạng bệnh của bé không thuyên giảm, chị Hiền mới cho con nhập viện.
Sau một số ngày điều trị, con trai chị Hiền đã có những chuyển biến tích cực.

Hết ra. Xong rồi tối em cho ăn cháo thì cứ ăn là nôn. Ăn bất cứ cái gì cũng nôn hết.
nhiều bệnh nhi nhập viện trong tình trạng kiệt sức do hướng điều trị tại gia đình không hiệu quả

Hết ra, chân tay tím tím hết ra. Trong tháng 12 tại khoa.
Nhi Bệnh viện Sản Nhi.

thế đang đêm ngủ thì mẹ cháu bảo là thế cháu là có biểu hiện là cháu đầy bụng cháu muốn nôn

Theo đại diện Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Lào Cai, tiêu chảy cấp là bệnh lây nhiễm nên không chỉ do vấn đề ăn uống không đảm bảo vệ sinh.
Mà trẻ có thể bị lây nhiễm virus rota rất nhanh qua đường phân.
Hay miệng và tay.
Thời điểm này thời tiết rất khắc nghiệt.
Trẻ nhỏ có sức đề kháng kém là những đối tượng dễ bị nhiễm bệnh.
Vì vậy các bậc phụ huynh cần hết sức chú ý thực hiện tốt việc giữ gìn vệ sinh môi trường sống, thân thể cho trẻ.
Khi trẻ có những triệu chứng bị tiêu chảy cần đến bệnh viện ngay để được khám và điều trị kịp thời.
Phòng tránh cho bệnh tiêu chảy do virus, một là công tác đảm bảo vệ sinh rất quan trọng.
Đảm bảo vệ sinh ăn uống, ăn chín uống sôi.
Khi phát hiện thấy cháu có các dấu hiệu như là nôn, sốt thì đến cơ sở y tế gần nhất để bù nước kịp thời cho các cháu.
Đặc biệt là các dấu hiệu mất nước như là cháu bị khát nước, đòi uống háo hức, rồi cháu kích thích, quấy khóc.
Thậm chí một số trường hợp nặng như cháu bị li bì rồi hôn mê.
Một số trường hợp nữa là cháu bỏ bú, bỏ ăn, rồi đái ít, mắt thì trũng.
Thì đuổi đến cơ sở y tế gần nhất để chúng tôi bù dịch kịp thời cho các cháu, tránh những hậu quả như mất nước và mất điện giải.
Hiện Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Lào Cai đã bố trí một khu vực cách ly riêng dành cho các bệnh nhân.
Đồng thời tuyên truyền hướng dẫn người dân các biện pháp phòng tránh lây nhiễm.
Thực hiện sát khuẩn nhanh trước và sau khi vệ sinh cho trẻ để phòng bệnh.